Bình oxy y tế là một trong những thiết bị được sử dụng khi bệnh nhân có vấn đề về hô hấp.
Nhất là F điều trị tại nhà. Vậy khi nào cần dùng và để an toàn cần lưu ý những gì?
Sau đây là một số nguyên tắc khi sử dụng bình cung cấp oxy cho bệnh nhân COVID-19, F điều trị tại nhà.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình, Chủ tịch Hội Hồi sức cấp cứu và chống độc Việt Nam.
Nguyên trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai, việc sử dụng bình oxy cần tuân thủ theo hướng dẫn sử dụng bình oxy điều trị f tại nhà.
Và lưu ý an toàn khi sử dụng bình oxy bởi nguy cơ cháy nổ như bình ga.
Khi nào cần sử dụng bình oxy cho f?
Theo các chuyên gia, thông thường với người có phổi khỏe mạnh, không khí thở có chứa khoảng 21% oxy là đủ.
Nhưng ở một số người có chức năng phổi suy giảm như người mắc covid mười chín, người viêm phổi tắc nghẽn mạng tính.
Hen phế quản, bệnh tim mạch.
Khi mắc bệnh, lượng oxy đạt được thông qua hô hấp bình thường là không đủ.
Do vậy, cần bổ sung lượng oxy để duy trì chức năng bình thường của cơ thể.
Chia sẻ về vấn đề f khi nào cần phải sử dụng bình oxy tại nhà.
Bác sĩ Dương Trí Lực, trưởng khoa ngoại lồng ngực, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho biết.
Theo phác đồ của Bộ Y tế, F có các dấu hiệu thiếu oxy như khó thở.
SPO2 dưới 93%. Quan sát F0 có màu sắc môi, ngón tay xanh tím, thở co rút xương sườn, cổ.
Cần sử dụng bình oxy.
Nếu không có máy fpo 2 thì có thể đếm nhịp thở của f bằng cách đặt tay lên thành bụng.
Đếm sự di động thành bụng khi thở trong một phút.
Hoặc cũng có thể đếm mạch bằng cách đếm liên tục trong 1 phút bằng ngón 2 và 3.
Nếu thở nhanh trên 24 lần một phút hoặc nếu mạch trên 100 lần một phút.
Nghĩa là f có dấu hiệu thiếu oxy.
Sử dụng bao nhiêu oxy là đủ?
Theo khuyến cáo, oxy là một liệu pháp điều trị y tế sẽ được bác sĩ chỉ định.
Theo bác sĩ Lực.
F điều trị tại nhà cần tuân thủ liều lượng oxy theo khuyến cáo của cán bộ y tế.
Vì nếu tự ý điều chỉnh lượng oxy quá nhiều hoặc quá ít có thể gây hậu quả nghiêm trọng.
Thực tế cho thấy f khó thở nên nhiều người nhà sẽ điều chỉnh lượng oxy tăng quá mức chỉ định.
Điều này có thể dẫn đến mất cơ chế kích thích hô hấp của người bệnh.
Đối với người bệnh có vấn đề về hô hấp.
Sẽ được sử dụng 3 lít đến 5 lít một phút, nếu sử dụng nhiều sẽ dẫn đến sơ phổi.
Theo bác sĩ Lực.
Tùy thuộc vào chỉ số fpo 2 của người bệnh để sử dụng oxy hợp lý.
Thông thường, đối với F có FPO2 dưới 90.
Thì oxy ở mức 6 mười lít trong 15 phút.
Còn nếu khó thở tăng lên.
SPO2 giảm thì cần có cán bộ y tế chỉ định, bác sĩ Lực khuyến cáo.
Nhiều người thắc mắc F có thể sử dụng oxy trong bao lâu?
Trả lời câu hỏi này, theo chuyên gia.
Việc sử dụng oxy bao lâu tùy thuộc vào tình trạng khó thở của f.
Có thể dùng trong khoảng 15 đến 30 phút.
Hoặc có thể dùng 24 giờ trong ngày.
Tuy nhiên, cần đặc biệt lưu ý khi thở oxy lâu.
Phải duy trì ở liều thấp nhất mà bệnh nhân không khó thở.
Không thở ở liều quá cao hoặc tăng liều quá nhanh.
Không được vừa thở oxy vừa đi vệ sinh hoặc đi làm chuyện khác.
F chỉ nằm tĩnh dưỡng ở giường hoặc ngồi nếu có thể.
Có thể giảm lượng oxy không và khi nào cần đưa F nhập viện?
Chia sẻ về vấn đề này.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình cho biết.
Có thể điều chỉnh liều oxy và điều này cần dựa vào các yếu tố như.
Bệnh nhân cảm thấy dễ chịu, không còn khó thở.
Lượng SPO2 tăng lên 95% với lưu lượng oxy 1 ba lít một phút.
Nếu nhu cầu giảm thì giảm oxy xuống.
Tiến sĩ Bình khuyến cáo nếu khó thở nhiều hơn.
Nhu cầu oxy tăng lên thì nên cho f nhập viện.
Vì bệnh nặng lên cần phải làm nhiều xét nghiệm.
Chụp phim phổi và nhiều thứ khác mà không thể làm ở nhà được.
Còn theo bác sĩ Dương Trí Lực.
Thở oxy là một biện pháp nhằm hỗ trợ hô hấp cho những người bệnh khó thở.
Có nồng độ oxy thấp và nó chỉ là điều trị.
Triệu chứng, không phải là phương pháp điều trị thực sự.
Ở bệnh nhân mắc covid 19, việc điều trị thực sự.
Phải có chỉ định của bác sĩ, bác sĩ Lực nhấn mạnh.
Những nguyên tắc sử dụng oxy an toàn tại nhà.
Điều rất quan trọng, theo khuyến cáo, khi sử dụng bình oxy.
Cần tuyệt đối tuân theo các hướng dẫn về an toàn oxy nói chung.
Cụ thể là giữ bình oxy cách xa ngọn lửa.
Tránh để gần vật dụng có thể phóng tia lửa điện gây cháy nổ.
Không lưu trữ bình oxy gần bất cứ loại nguồn nhiệt nào.
Gần bếp ga hoặc gần nến thắp sáng.
Giữ bình oxy đứng trong thùng hoặc giá.
Đảm bảo thiết bị đựng oxy an toàn và sẽ không rơi đổ.
Tắt oxy khi không sử dụng, giảm nguy cơ bị cháy nổ.
Trước khi bắt đầu điều trị oxy tại nhà.
Cần liên lạc với cán bộ y tế gần nhất để được giải đáp những thắc mắc.
Luôn để số điện thoại liên lạc ở vị trí dễ thấy.
Ngoài ra, cần ghi chép lại thời gian.
Liều lượng oxy sử dụng, tuân thủ chỉ định của bác sĩ.